Chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Chuyến tham dự diễn ra trong bối cảnh quan hệ của hai nước tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định và đạt được những tiến triển mới tích cực.
Diễn đàn Vành đai và Con đường lần này cũng tiếp tục khẳng định quan điểm đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ và chủ trương nhất quán của Việt Nam là cùng với phát huy nội lực.
Còn tăng cường thúc đẩy hợp tác quốc tế toàn diện, kết hợp sức mạnh của đất nước với sức mạnh quốc tế trong phát triển đất nước.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị bàn tròn của diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế vành đai và con đường lần thứ hai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự nỗ lực thúc đẩy kết nối, liên kết kinh tế quốc tế, trong đó có sáng kiến vành đai và con đường.
Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu bảo đảm cân bằng giữa mục tiêu tăng trưởng ngắn hạn với mục tiêu phát triển dài hạn.
Hiệu quả về kinh tế, bền vững về môi trường và hài hòa về xã hội, lấy con người làm trung tâm với đề cao trách nhiệm.
Đóng góp, sáng tạo của người dân và họ phải được hưởng thụ thành quả hợp tác diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường.
Với cuộc sống tốt đẹp hơn, không ai bị bỏ lại phía sau và chuyển đổi sang nền kinh tế số với tăng trưởng dựa trên sáng tạo.
Khoa học công nghệ làm nền tảng trong dòng chảy của cách mạng công nghiệp 4.0 để hợp tác đem lại kết quả thực chất, lâu dài. Trong cái bài phát biểu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã nêu rất rõ về cái ý nghĩa của cái việc kết nối, và chúng ta cũng nhất trí là hiện nay kết nối là một trong những cái biện pháp mới cho thúc đẩy tăng trưởng và hợp tác giữa các quốc gia. Và chúng ta cũng nhất trí rằng là các cái biện pháp.
Để mà thúc đẩy kết nối thì có nhiều, nhưng trong đó có những biện pháp mà cái diễn đàn lần này có trao đổi.
Đó là kết nối thông qua cái phối hợp về mặt chính sách, kết nối thông qua về mặt sáng tạo.
Và cái mục tiêu của quá trình kết nối đó là phát triển bền vững và gắn với lại cái vấn đề là thực hiện cái phát triển.
Mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc, tức là mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Nhân dịp tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế vành đai và con đường lần thứ hai.
Tại Bắc Kinh, Trung Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hội đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Hội kiến với Bí thư Ban Bí thư Đảng Cộng sản Trung Quốc Vương Hộ Ninh.
Trong lần tiếp xúc này, lãnh đạo cấp cao hai nước đã cùng chứng kiến ký kết 5 biên bản hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có cuộc gặp với hơn 20 doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc.
Lãnh đạo chúng ta cũng đã đề cập tới cái việc mà cùng với nhau có những cái hợp tác.
Ví dụ như là thực hiện những cái hiệp định về đường biên giới trên bộ.
Để làm sao tiếp tục giữ gìn cái hòa bình ổn định đường biên giới trên bộ.
Và để cái đường biên giới trên bộ để trở thành là cái đường biên giới phát triển.
Và đồng thời là những cái biện pháp để khẳng định lại những cái lập trường Việt Nam.
Làm sao để giữ gìn hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc cũng như là Trung Quốc với các ASEAN nhằm những mục đích đó.
Tránh có những cái hành động mà làm phức tạp thêm tình hình và thúc đẩy cái xu hướng tích cực.
Trong đó ta có nêu ra những vấn đề rất cụ thể về vấn đề thúc đẩy phân định ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ.
Việt Nam sẵn sàng có những hình thức hợp tác phù hợp với luật pháp quốc tế và lợi ích của hai bên.
Và cũng sẵn sàng cùng với lại Trung Quốc và các nước ASEAN.
Để mà thúc đẩy sớm có được cái thỏa thuận có hiệu lực hiệu quả của cái bộ quy tắc ứng xử các bên Biển Đông, tức là COC.
Có thể nói chuyến tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thành công tốt đẹp.
Thúc đẩy duy trì đà hợp tác phát triển ổn định của quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc.
Khẳng định quan điểm của Việt Nam trong việc thúc đẩy liên kết kinh tế, mở rộng hợp tác quốc tế.
Mang lại thịnh vượng cho các nước, khu vực.